Liên quan đến thỏa thuận ngừng bắn tạm thời và trao đổi con tin giữa Israel và lực lượng Hamas.
Được các bên nhất trí gia hạn thêm 2 ngày.
Hamas vào ngày hôm qua đã bàn giao nhóm con tin tiếp theo cho Israel thông qua tổ chức Chữ thập đỏ quốc tế.
Đổi lại thì nhà chức trách Israel cũng phóng thích số tù nhân Palestine theo cam kết.
Và hoàn tất đợt trao đổi tù nhân thứ năm giữa hai bên.
Quân đội Israel xác nhận số con tin mới nhất gồm 10 phụ nữ Israel cùng hai công dân Thái Lan.
Đã được Hamas bàn giao cho Tổ chức Chữ thập đỏ quốc tế tại Gaza và hiện đã ở trong lãnh thổ nước này.
Phía Israel sau đó cũng cho biết 30 tù nhân Palestine đã được phóng thích tại khu bờ Tây.
Theo thỏa thuận gia hạn ngừng bắn, Hamas sẽ phóng thích thêm 10 con tin Israel.
Trước khi lệnh ngừng bắn kết thúc vào sáng mai.
Đổi lại, chính quyền Israel có trách nhiệm trả tự do cho thêm 30 tù nhân Palestine nữa.
Giới phân tích khu vực đánh giá, mặc dù việc trao đổi con tin và tù nhân đã diễn ra đúng cam kết.
Song nguy cơ đổ vỡ lệnh ngừng bắn cũng đã xuất hiện.
Trong hôm qua, cả Israel và Hamas đều cáo buộc lẫn nhau vi phạm lệnh ngừng bắn trong một số vụ việc.
Hiện các nhà trung gian hòa giải và cộng đồng quốc tế đang kêu gọi các bên tiếp tục.
Gia hạn thỏa thuận ngừng bắn ở dải Gaza để tăng cường hỗ trợ và tạo điều kiện trả tự do cho tất cả các con tin.